Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp tiến hành trao trả số tiền gần 1 tỷ đồng.
Cho một người dân ngụ từ xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang là bị hại trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 3 tháng 3, do có nhu cầu mua gạo, người dân này liên lạc và giao dịch với một đối tượng.
Tự xưng là Nguyễn Đức Thịnh, chủ một kho gạo thỏa thuận mua 100 tấn gạo với giá gần 1 tỷ đồng.
Sau khi đến kho tại địa bàn thị trấn Lấp Vò, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp nhận gạo.
Người bị hại đã chuyển khoản số tiền như giao dịch.
Tuy nhiên khi nhận hàng xong, quản lý kho tại đây nói anh chưa đưa tiền nên không cho chuyển hàng đi.
Lúc này anh mới biết Thịnh không phải là chủ kho gạo nên đã làm đơn tố cáo.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã ra lệnh phong tỏa số tiền gần 1 tỷ đồng.
Chuyển cho chủ tài khoản tên Nguyễn Đức Thịnh.
Nhờ vậy người bị hại đã nhận lại toàn bộ số tiền đã bị lừa đảo.